Ngày 3 tháng 7 tại tỉnh Hải Dương, Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Hải Dương tổ chức lễ trao tặng danh hiệu vinh dự nhà nước, nghệ nhân nhân dân, nghệ nhân ưu tú trong lĩnh vực di sản văn hóa phi vật thể tỉnh Hải Dương lần thứ hai năm 2000.
Trong đợt 1 năm 2014, tỉnh Hải Dương đã có 14 cá nhân được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu nghệ nhân ưu tú, là một trong những tỉnh thành có nhiều nghệ nhân được Chủ tịch nước phong tặng trong phạm vi toàn quốc.
Lần xét tặng lần thứ hai năm 2019, tỉnh Hải Dương đã được Chủ tịch nước truy tặng vinh dự nhà nước nghệ nhân nhân dân cho ông Phạm Văn Hiển, tức Văn Ngọc, xã Hưng Đạo, huyện Tứ Kỳ, phong tặng danh hiệu vinh dự nhà nước nghệ nhân nhân dân cho ông Nguyễn Phú Đệ, xã Dân Chủ, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương và truy tặng phong tặng danh hiệu vinh dự nhà nước nghệ nhân ưu tú cho 9 nghệ nhân đã có cống hiến xuất sắc trong gìn giữ và phát huy di sản văn hóa phi vật thể của dân tộc.